Như đã thông tin ở phần đầu của chương trình, vụ việc thu hút nhiều sự chú ý nhất trong ngày hôm nay chính là phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử ông Đinh La Thăng, Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và tội tham mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
PVC. Ngay sau đây là thông tin mới nhất về diễn biến của phiên tòa sáng nay. Phiên tòa xét xử sơ thẩm ông Đinh La Thăng và 21 bị cáo khác đều là quan chức của PVN và PVC được chia thành hai nhóm tội: cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, phiên tòa có hơn 40 luật sư tham gia bào chữa quyền lợi hợp pháp cho các bị cáo, trong đó ông Đinh La Thăng mời 3 luật sư, ông Trịnh Xuân Thanh có 5 luật sư, ông Phùng Đình Thực có 3 luật sư.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận xã hội quan tâm.
Các bị cáo trong vụ án hầu hết là những người giữ vị trí chủ chốt trong những đơn vị kinh tế quan trọng, được nhà nước và nhân dân tin tưởng giao quản lý vốn và thực hiện những dự án công trình lớn của quốc gia.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện dự án vì những động cơ khác nhau mà bị can đã cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, gây thiệt hại đặc biệt lớn về kinh tế cho nhà nước.
Thậm chí một số bị can còn lợi dụng chức vụ quyền hạn để lập chứng từ khống, rút tiền của dự án để ăn chia, chiếm đoạt sử dụng cá nhân. Vâng, rõ ràng là tham.

Cuộc chiến được tiến hành bài bản, có chương trình kế hoạch phân công, phân nhiệm rõ ràng. Tất cả vì một mục đích đưa kẻ tham nhũng ra chịu tội trước pháp luật. Người ta có đặt ra vấn đề liệu có phải là chúng ta chống giả vờ hay là chúng ta chống thật? Đấy là câu hỏi rất lớn của người dân. Thế nhưng đến hiện nay thì có lẽ người dân chuyển dần sang câu trả lời là chúng ta đang chống thật. Thế còn trước đây có thể có những lúc nào đó chúng ta cũng